Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư năm hai nghìn.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Trưởng ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình.
Cùng hơn 500 đại biểu, đại diện lãnh đạo các bộ ngành địa phương, các chuyên gia kinh tế.
Các doanh nghiệp, nhà đầu tư tiềm năng trong và ngoài nước tham dự hội nghị.
Quảng Bình là tỉnh nằm ở vị trí chiến lược quan trọng trên hành lang phát triển kinh tế Đông Tây.
Là cửa ngõ phía đông thông ra biển của vùng Trung Lào và Đông Bắc Thái Lan.
Tỉnh có hệ thống giao thông thuận lợi, đường bộ, đường sắt, hàng không và cảng biển Hòn La.
Đặc biệt, Quảng Bình có di sản thiên nhiên thế giới, vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Với diện tích hơn 123 ha, được mệnh danh là vương quốc hang động của thế giới.
Với hơn 300 hang động kỳ vĩ, tráng lệ với nhiều tiêu chí nhất thế giới.
Với phương châm hợp tác cùng phát triển, Hội nghị xúc tiến đầu tư vào Quảng Bình năm nay.
Tập trung vào các lĩnh vực chính gồm du lịch, năng lượng tái tạo, nông nghiệp công nghệ cao.
Tại hội nghị, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình dự kiến trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư.
Và biên bản thỏa thuận hợp tác đầu tư cho 66 dự án với tổng vốn đầu tư 168.869 tỷ đồng.
Tương đương 7,34 tỷ đô la Mỹ.